Những năm qua, trước nỗ lực tuyên truyền, phòng chống tội phạm ma túy, một bộ phận không nhỏ người trẻ vẫn bất chấp chọn lối sống sẵn sàng bước vào những cuộc vui nguy hiểm, mà ở đó họ phải trả một cái giá rất đắt.
Với tư tưởng thích hưởng thụ, muốn có nhiều tiền ăn chơi, mua sắm làm đẹp, thế nhưng lại lười lao động. Nhiều hot girl đã bị mở mắt bởi lợi nhuận khủng từ việc buôn bán ma túy.
Đáng tiếc, trong số những cô gái ấy có cả những sinh viên với gương mặt xinh đẹp, thế nhưng đã tự chôn vùi tương lai sáng lạn của mình sau cánh cổng trại giam chỉ vì cái chết trắng.
Tại trạm giam Thanh Phong, tỉnh Thanh Hóa, có những cô gái trẻ đã phải tạm gác lại ước mơ của mình sau bốn bức tường trại giam vì buôn bán ma túy, tổ chức sử dụng trái phép chất ma túy với những nỗi ân hận về quá khứ sai lầm.
Là một trong số các nữ phạm nhân đang chấp hành án tại trại giam Thanh Phong.
Cô gái HPT sinh năm 2004 đến từ Phú Thọ, chia sẻ bản thân đã chấp hành án tại trại giam này được hơn 2 năm vì tội mua bán trái phép chất ma túy với mức án 2,5 năm tù.
Theo lời nữ phạm nhân này, gia đình cô ở Phú Thọ, bố mẹ có trang trại chăn nuôi lớn với thu nhập tốt. Thế nhưng học đến lớp 10, cô bỏ học giữa trường do mải chơi.
Thời điểm đó, trong thời gian ở nhà, Tê nhập quần áo từ chợ Ninh Hiệp Hà Nội, hàng đồ gia dụng để bán online kiếm thêm thu nhập.
Bán được hơn một năm, cô gái trẻ này bỏ gia đình xuống Hà Nội để mở shop bán hàng.
Trong thời gian này, một số chị gái xinh đẹp đã đến mua hàng và gạ gẫm T đi chơi.
Nghĩ về những ngày đầu sa chân vào ma túy, cô gái trẻ ngậm ngùi kể lại về hoàn cảnh của bản thân khi ấy.
Lúc bán quần áo, các chị đến mua rồi mời đi sinh nhật. Lúc đến quán hát, các chị cho kẹo, ma túy vào nước ngọt, cô uống mà không hề hay biết.
Dần dần thành quen, các chị đã rủ cô đi giao ma túy.
Các chị bảo sao ma túy dễ kiếm lời, lại nhanh có tiền mà rất nhàn nhã.
Qua chia sẻ của T, mỗi đơn hàng giao thành công, các chị sẽ chia đôi lợi nhuận trên giá trị của đơn hàng.
Nếu đơn hàng đó 10 triệu, T sẽ được lấy 5 triệu đồng tiền công ship.
Sau nhiều lần dụ dỗ, gần Tết năm 2022, Tê đồng ý đi giao hàng thử một đơn đầu tiên với giá trị hơn 5 triệu đồng.
Nếu chót lọt, Tê có 2,5 triệu đồng tiền đưa hàng với một quãng đường ngắn từ quận Hai Bà Trưng lên quận Ba Đình, Hà Nội.
Trong suy nghĩ non nớt của cô gái trẻ, giao ma túy là một công việc giản đơn.
Nghe lời các chị, Tê tin mình sẽ an toàn và được bảo kê.
Theo kế hoạch, chỉ cần giao 6 viên kẹo, một chỉ ke lên phòng rồi cầm tiền về.
Tuy nhiên, khi vừa đến sảnh, chuẩn bị bấm thang máy đi lên thì Tê bị công an đến còng tay.
Tê cho biết khi ấy đã rất sợ hãi và khóc nhiều, lúc đó cô chỉ mới bước sang tuổi 17, độ tuổi đẹp nhất của thời thanh xuân.
Theo lời chia sẻ của nữ phạm nhân này.
Sau khi bị bắt 1 giờ đồng hồ thì bố mẹ biết vụ việc do công an xã gọi về.
Lúc gặp cô, bố mẹ giận tím người, thế nhưng vẫn động viên cô khai báo hết vụ việc, cố gắng cải tạo về gia đình.
Đồng thời, cô kể rằng bố mẹ cũng không quên dặn dò nghiêm khắc, nếu còn lần sau tái phạm sẽ từ mặt mình.
Được biết, ngày 30 tháng 4 sắp tới, Tê sẽ chấp hành xong án phạt tù, trở về nhà khi mới tròn 20 tuổi.
Cô vẫn hồn nhiên kể lại vụ việc và cho biết.
Mãn hạn tù sẽ đi học ngoại ngữ rồi đi xuất khẩu lao động.
Cùng những sai lầm liên quan đến ma túy, nữ phạm nhân LTT với khuôn mặt xinh đẹp.
Sinh năm 1990, quê ở Tiền Giang chua xót kể lại con đường phạm tội của mình.
Tê cho biết mình bị bắt vào năm 2022.
Sau hơn 4 năm ra Hà Nội lập nghiệp tại một quán bar trên địa bàn phường Mỹ Đình, quận Nam Từ Liêm.
Cô nhớ lại về buổi sáng định mệnh ấy, sau khi hết ca làm đêm tại quán bar về.
Bốn chị em cùng làm gồm ba nữ một nam đã rủ nhau về phòng trọ của mình chơi ma túy.
Thì bị công an bắt.
Theo lời kể của nữ phạm nhân này, gia đình chỉ có hai mẹ con, nhà nghèo.
Nhưng do ham chơi nên sau khi học hết cấp 3, Tê đã lên Sài Gòn làm thuê.
Đến năm 2018, Tê ra Hà Nội làm nhân viên quán bar, lý do chọn Hà Nội lập nghiệp.
Theo Tê là để xa gia đình, thoải mái ăn chơi mà không ai biết.
Tại quán bar, công việc chính của T là đặt bàn cho khách.
Trong thời gian làm việc tại đây, cô hay được khách rủ đi chơi và cả chơi ma túy.
Ban đầu chơi thấy vui.
Sau này muốn tránh xa nhưng không được vì nhiều cám dỗ.
Cùng với đó, theo lời kể của T, công việc ở quán bar thu nhập tương đối tốt.
Mỗi tháng T kiếm được khoảng 30 đến 40 triệu đồng.
Số tiền này Tê gửi về cho mẹ 20 triệu, còn lại chủ yếu phục vụ cho mục đích cá nhân.
Được biết, với số tiền kiếm được từ công việc tại quán.
Cô đã xây dựng được cho mẹ một ngôi nhà ở quê.
Khi ấy, cô đã có ý định làm thêm một thời gian nữa để kiếm thêm chút vốn sau này lập nghiệp.
Thế nhưng do không tránh được cám dỗ.
NTT để bản thân lâm vào cảnh tù tội.
Cô thẳng thắn thừa nhận chủ yếu do mình thích ăn chơi, hưởng thụ, chứ không hẳn do hoàn cảnh.
Đến nay, LTT mới chấp hành án được 14 tháng.
Nếu cải tạo tốt thì đến năm 39 tuổi T mới được ra tù.
Thời gian trong trại giam, Tê cho biết mình rất hối hận.
Chỉ vì ham chơi mà đến giờ tài sản duy nhất cô có là án tù.
Vì tội tổ chức sử dụng trái phép chất ma túy.
Tuy vậy, cô vẫn nuôi mong muốn được làm lại cuộc đời, dù biết đây sẽ là hành trình khó khăn.
Giống như T, một cô gái khác sinh năm.
Năm 1995, trú tại thành phố Hồ Chí Minh, phải nhận mức án 4 năm tù về tội tổ chức sử dụng trái phép chất ma túy.
Nữ phạm nhân này chia sẻ, bản thân cũng do ham chơi.
Học xong cấp 3, cô ở nhà bán hoa quả và làm thêm nghề nối mi.
Đến năm 2015, vừa đủ 20 tuổi cô lập gia đình. Năm.
2017 thì cô ly hôn.
Đến năm 2018, cô để lại con cho mẹ đẻ nuôi rồi ra Thanh Hóa làm nhân viên quán hát.
Làm được 3 năm, đến tháng 7 năm 2020, cô bị bắt vì tổ chức cho khách sử dụng ma túy tại phòng hát.
Trong thời gian tạm giam 9 ngày để điều tra được tại ngoại, T về lại thành phố Hồ Chí Minh.
Đầu năm 2021 tiếp tục lập gia đình, sinh thêm một người con nữa.
Đến năm 2023, Tê ra Thanh Hóa để chấp hành án.
Con thứ hai T lại tiếp tục gửi cho bà ngoại.
Phạm tội khi tuổi đời còn trẻ, lại chưa hiểu rõ về luật pháp, thời điểm bị bắt.
cô gái này nghĩ rằng cô đã bị bắt
Rằng chỉ thuê phòng cho khách chơi ma túy, chứ mình không chơi thì không vi phạm pháp luật.
Nghĩ đến mẹ già một mình nuôi con, cuối cùng con lại sử dụng ma túy và tiếp tay cho kẻ xấu vi phạm pháp luật.
Nữ phạm nhân lại vô cùng hối hận.
Trên thực tế, trong điều kiện hiện nay, thanh thiếu niên có nhiều cơ hội học tập phát triển.
Tuy nhiên, có một bộ phận không ý thức được trách nhiệm của bản thân đối với gia đình và xã hội.
Sống hưởng thụ và bị ảnh hưởng xấu từ các trang mạng xã hội, sa vào tệ nạn, nhất là ma túy.
Đáng chú ý, con số này có chiều hướng gia tăng theo từng năm.
Theo chia sẻ của Thượng úy Lê Văn Hậu, cán bộ giáo dục trại giam Thanh Phong, Thanh Hóa cho biết.
Hiện nay, trại đang quản lý 967 phạm nhân nữ, trong đó có hơn 70% số phạm nhân phạm tội về ma túy.
Đặc biệt là số phạm nhân tàng trữ, tổ chức sử dụng ma túy.
Trong số đó, có nhiều bạn tuổi đời rất trẻ, sinh năm 2000 trở lại đây.
Lý giải nguyên nhân để xảy ra tình trạng này, Thượng úy cho biết xuất phát từ việc suy nghĩ lệch lạc.
Trong nhận thức, thiếu hiểu biết về pháp luật cũng như đua đòi bạn bè dẫn đến vi phạm.
Theo đó, những phạm nhân phải vào trại cải tạo khi độ tuổi lao động còn rất trẻ là tổn thất rất lớn.
Cho nguồn lực xã hội, cho sự phát triển của đất nước.
Có những phạm nhân vào đây sinh năm 2005 đến 2006 với tội tổ chức sử dụng trái phép chất ma túy.
Nhiều bạn nhận mức án 7 năm tù khi chưa đủ 18 tuổi.
Những hoàn cảnh đó khiến các cán bộ tại đây rất băn khoăn.
Suy nghĩ về việc giáo dục thế hệ trẻ, thế.
Thanh niên cần phải có sự đổi mới hơn.
Qua ghi nhận, khi phạm nhân đến trại giam Thanh Phong cải tạo.
Thượng úy Hậu cho hay, cán bộ trại giam phải giáo dục rất nhiều thứ.
Từ giáo dục về đạo đức, pháp luật, văn hóa đến học nghề.
Giúp cho phạm nhân có nhận thức đúng về pháp luật cũng như ý thức chấp hành pháp luật.
Mỗi ngày, phạm nhân vào trại giam bắt buộc phải chấp hành nghiêm kỷ luật.
Nếp sống văn hóa, trật tự trong trại giam, giúp phạm nhân rèn luyện thay đổi tính cách.
Từ đó, hình thành nên nhận thức đúng và tốt.
Giúp cho những phạm nhân trước đây là những con người lầm đường, lạc lối, trở về con đường lương thiện.
Sau khi ra trại có nghề nghiệp ổn định, không vi phạm pháp luật.
Qua thực tế đấu tranh, bắt giữ, xử lý tội phạm về ma túy.
Nhiều đối tượng tham gia và liên quan còn trong độ tuổi vị thành niên.
Không chỉ bị bắt giữ về hành vi sử dụng trái phép.
Nhiều đối tượng bị lực lượng chức năng bắt giữ về hành vi mua bán, tàng trữ, vận chuyển trái phép chất ma túy.
Điều này đã gióng lên hồi chuông cảnh báo về tình trạng phạm tội ma túy trong thanh thiếu niên.
Cũng như xu thế trẻ hóa tội phạm về ma túy.
Trong đó, rất nhiều thanh thiếu niên không biết được việc làm sai trái của mình có thể bị pháp luật xử lý.
Nhiều em bị rụ rỗ phạm tội hay gián tiếp phạm tội mà không biết mình đã vi phạm pháp luật.
Nguyên nhân do một phần là ở nhận thức còn hạn chế của thanh thiếu niên về các quy định pháp luật.
Một phần do định hướng của gia đình, nhà trường, xã hội đối với lứa tuổi thanh thiếu niên chưa đạt được hiệu quả. Thực tế.
Số trẻ em vi phạm pháp luật thường sống trong môi trường thiếu lành mạnh, bố mẹ không quan tâm.
Có những trẻ có hoàn cảnh đáng thương như bố mẹ ly hôn, bố mẹ đang chấp hành án phạt tù.
Bị tổn thương về tâm lý do tự ti, mặc cảm, thiếu thốn tình cảm, thiếu điều kiện học tập vui chơi, thiếu quản lý, giáo dục.
Từ đó, nhiều thanh thiếu niên phát triển theo hướng lệch lạc và tạo nên hành vi nổi loạn, bất cần hay bị lôi kéo bởi các đối tượng xấu.
Bên cạnh đó, còn do tác động của mặt trái kinh tế thị trường, lối sống hưởng thụ, thực dụng đã và đang tồn tại ở một bộ phận thanh thiếu niên hiện nay.
Cũng là một trong những nguyên nhân chính dẫn đến hành vi phạm tội trong thanh thiếu niên.
Do vậy, các cơ quan chức năng cần tăng cường công tác tuyên truyền, phổ biến giáo dục pháp luật, cũng như tinh thần thượng tôn pháp luật đến đối tượng thanh thiếu niên.
Bên cạnh đó, chú trọng xây dựng các mô hình phòng ngừa, quản lý giáo dục người chưa thành niên vi phạm pháp luật.
Dựa vào cộng đồng, quản lý, cảm hóa người chưa thành niên có quá khứ vi phạm pháp luật đang sinh sống tại địa bàn, khu dân cư.
Đặc biệt, về phía gia đình và xã hội, cần quan tâm đến tâm lý lứa tuổi, có biện pháp giáo dục phù hợp để tạo sự gần gũi, chia sẻ từ phía các em đến gia đình.